Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì họp thường trực chính phủ với các nội dung tại nghị định quy định việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao.
Hiện luật quản lý sử dụng tài sản công đã có hiệu lực từ tháng 6 năm 2017, thế nhưng vẫn chưa có nghị định hướng dẫn cũng như nghị quyết để giải quyết các vấn đề tiếp theo, mặc dù các phó thủ tướng đã họp rất nhiều lần.
Nghị định quy định việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao, gọi tắt là BT.
Tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư thực hiện nếu dự án BT bao gồm quỹ đất, đất, nhà, tài sản gắn liền với đất, tài sản kết cấu hạ tầng phục vụ lợi ích quốc gia, lợi ích cộng đồng.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng nêu rõ, nghị định hướng dẫn phải bảo đảm tính pháp lý, tránh thất thoát lãng phí tài sản công, chống tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính tiếp thu các ý kiến đóng góp tại buổi họp để bãi bỏ những việc không cần thiết. Nghị định phải mở ra không gian tốt để sử dụng nguồn lực phát triển đất nước, đơn giản hóa những việc không cần thiết, công nhận hình thức BT là hình thức có trong bối cảnh hiện nay, điều đó cũng là thực hiện luật quản lý xây dựng tài sản công.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính tiếp thu các ý kiến để hoàn thiện nghị định, tránh thất thoát tài sản của nhà nước. Trong 10 năm qua,
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoàn thiện trình Thủ tướng trong tháng 4 này.